Phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định vừa phối hợp với công an huyện Hải Hậu triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy về Nam Định tiêu thụ. Lực lượng công an bắt quả tang Phan Văn Toàn, trú tại huyện Hải Hậu, đang mua bán trái phép ma túy đá tại khu vực chợ Cầu Đôi.
Khám xét nơi ở của Toàn thu giữ thêm một lượng ma túy đá. Toàn đã có 3 tiền án.
Điều tra mở rộng vụ án, công an tiếp tục bắt quả tang Nguyễn Tuấn Anh, trú tại huyện Ý Yên.
Đang vận chuyển trái phép 200 gam ma túy đá, 10 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh thu giữ 250 viên hồng phiến, 50 viên thuốc lắc, 7 gam ketamin.
Ba khẩu súng, hai kiếm cùng nhiều tăng vật khác.
Tuấn Anh đã có 4 tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy, lưu hành tiền giả.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và trộm cắp tài sản.
Lợi dụng xe khách để vận chuyển trái phép súng bắn đạn trì, vụ việc vừa được phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Hà Giang bàn giao cho Công an thành phố Hà Giang để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Chiều ngày 19 tháng 10, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông kiểm tra xe ô tô khách 23B.
Chạy tuyến cố định Hà Giang Bắc Mê.
Phát hiện trên xe chở một bọc hàng chứa các phụ kiện của một khẩu súng bắn đạn trì.
Loại súng bắn bằng hơi nén còn mới 100%, chưa qua lắp ráp kèm theo đạn.
Lái xe và phụ xe khai nhận gói hàng trên được nhận từ một người lái xe ôm.
Chuyển đến từ một xe khách khác chạy tuyến Thái Nguyên Hà Giang.
Gửi đến một người có địa chỉ ghi trên bọc hàng và không biết trong đó là hàng gì.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ phương tiện, tang vật và bàn giao cho công an thành phố Hà Giang.
Để điều tra xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Bắt đối tượng Ma A Páo sinh năm 1996, trú tại xóm Khau Dề, xã Thái Sơn, huyện Bảo Lâm.
Đối tượng truy nã của công an huyện Bảo Lâm về tội đánh bạc.
Ma A Páo bị công an huyện Bảo Lâm bắt quả tang vào ngày 24 tháng 6 năm 2022.
Cùng với nhóm đối tượng đang tổ chức đánh bạc tại khu 2, thị trấn Park Miều, huyện Bảo Lâm.
Sau đó Ma A Páo cùng các đối tượng này đã bị.
Công an huyện Bảo Lâm khởi tố về tội đánh bạc.
Trong thời gian này, Ma A Páo đã bỏ trốn khỏi địa phương cho đến khi bị bắt.
Mặc dù lực lượng công an các đơn vị của tỉnh Đồng Nai đã quyết liệt đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhưng thời gian gần đây, nhiều vụ cướp giật tài sản vẫn xảy ra mà một trong những nguyên nhân.
Là do người dân còn chủ quan lơ là trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Mới đây, Công an huyện Cẩm Mỹ đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Hoàng Văn Lộc, chú xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc.
Theo điều tra ban đầu, do nợ tiền nhiều người nên Lộc dùng xe máy rảo quanh địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Khi đến địa bàn ấp Suối Nhát, xã Xuân Đông, Lộc phát hiện bà Trương Thị Hội, chú huyện Cẩm Mỹ.
Trên cổ có đeo sợi dây chuyền vàng trị giá hơn 5 triệu đồng.
Lộc điều khiển xe áp sát rồi cướp giật sợi dây chuyền của bà Hội, sau đó tăng ga tẩu thoát.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Cẩm Mỹ bắt giữ. Gặp một phụ nữ mặc dây chuyền, có hở dây chuyền cho nên đã quan sát và để khoảng 5 phút rồi đi theo người phụ nữ đến lúc không có ai, có người qua lại rồi chạy với sau để giật dây chuyền rồi chạy. Các đối tượng là thường có cái phương thức thủ đoạn.
Các đối tượng này là thường là thanh niên, độ tuổi là khoảng từ 18 đến 30 tuổi.
Đi xe đi hai đối tượng, thường là sẽ đi hai đối tượng và sử dụng phương tiện phân khối lớn.
Và sẽ đi dọc các cái tuyến đường đường lớn.
Các đối tượng con mồi để thực hiện hành vi cướp giật của mình.
Trước đó, Nguyễn Trí Công, chú xã Xuân Thiện, huyện Thống Nhất.
Điều khiển xe máy đến địa bàn.
Huyện Cẩm Mỹ, xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản rồi ra tay cướp giật tài sản.
Khi đến khu phố Suối Cả, thị trấn Long Giao, huyện Cẩm Mỹ.
Phát hiện chị Nguyễn Thị Hằng, chú huyện Cẩm Mỹ, đang điều khiển xe máy chở theo người thân.
Mang theo một túi sách màu xám, bên trong có 14 triệu đồng tiền mặt.
Hai điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân.
Công đã điều khiển xe áp sát rồi nhanh tay cướp giật.
Nhưng đã bị lực lượng công an bắt ngay sau đó. Tôi có giật giỏ xách của hai người phụ nữ ở Đông Giao và sau đó tháo chạy về nhà thì bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ xuống nhà bắt. Khi vô đây bị can thấy hành vi của bị can là sai trái pháp luật. Trong thời gian giam giữ đây bị cáo cũng có ăn năn hối cải.
Theo báo cáo của công an huyện Cẩm Mỹ.
Từ đầu năm 2022 đến nay.
Trên địa bàn huyện xảy ra 23 vụ phạm pháp hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ 21 trên 23 vụ.
Bắt xử lý 29 đối tượng vi phạm, trong đó có 3 vụ cướp, cướp giật tài sản. Phối hợp với các ban ngành đoàn thể trên địa bàn để tuyên truyền và nâng cao tinh thần đấu tranh phòng chống tội phạm và tuyên truyền nhân dân được nắm được các cái hình thức hoạt động của các loại tội phạm là cướp giật tài sản. Thường xuyên là phối hợp với trưởng.
Công an các xã để mà tuần tra thường xuyên và liên tục các cái địa điểm, các cái tụ điểm, các cái địa bàn trọng điểm mà có biểu hiện nghi vấn tội phạm có thể diễn ra.
Riêng các cái vụ việc đang đã khởi tố điều tra thì phải phối hợp với tòa án và viện kiểm sát nhân dân huyện.
Đặt xử lý, đưa ra xử lý công khai, đặt phòng ngừa xã hội.
Để phòng ngừa loại tội phạm này, ngoài đấu tranh triệt phá của lực lượng công an.
Mỗi người dân trước hết phải có ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Bởi phần lớn các đối tượng cướp giật tài sản đều ra tay bất ngờ.
Khi các nạn nhân đang lưu thông trên đường hoặc trong tình huống bất khả kháng.
Chính điều này sẽ gây ra những vụ tai nạn nguy hiểm, uy hiếp sức khỏe, tính mạng của nạn nhân.
Sáng nay trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Phú Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra vụ cháy một xe tải chở hàng từ thiện, tài sản thiệt hại ước tính khoảng 200 triệu đồng.
Vào khoảng 7 giờ sáng nay, xe tải chạy trên quốc lộ 20 hướng từ huyện Định Quán về thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng. Khi.
Đến km số 140 thuộc địa phận xã Phú Sơn, huyện Tân Phú đã bất ngờ bốc cháy.
Chiếc xe tải này đang chở hơn 10 tấn hàng từ thiện từ thành phố Hồ Chí Minh lên thành phố Bảo Lộc.
Hai xe chữa cháy cùng 6 cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã được điều đến hiện trường.
Phối hợp với công an xã Phú Sơn chữa cháy.
Đến khoảng 8 rưỡi sáng, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại về tài sản ước tính khoảng 200 triệu đồng, nguyên nhân cháy đang được làm rõ.
Không đội mũ bảo hiểm, biểu diễn bốc đầu xe máy rồi quay video đăng tải trên mạng xã hội.
Năm thanh niên vừa bị công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An lập biên bản vi phạm hành chính.
Đoạn clip xuất hiện trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh hai thanh niên đi xe máy biển số 37M1.
Không đội mũ bảo hiểm, bốc đầu xe và lạng lách.
Theo kết quả xác minh, sự việc xảy ra tại đường khu công nghiệp thuộc địa phận xã Khai Sơn, huyện Anh Sơn.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Anh Sơn đã xác minh và mời hai người có mặt trong clip nói trên đến làm việc.
Lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính về các lỗi điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm.
Chở người ngồi sau không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe, điều khiển xe bằng một bánh đối với xe hai bánh.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1964, hộ khẩu thường trú tại 124 trên 54 trên 143 Tôn Đức Thắng, phường An Dương, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Thị Kim Quỳnh, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 15 trên 43 trên 30 Trần Nguyên Hãn, phường Cát Giải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Có nốt ruồi cách 2,5 cm trên sau mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại 11 trên 633 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận.
Lê Trân, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của công an quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần.
Thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.